Xin kính chào quý vị khán giả, quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thủ đô ngày mới.
Được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, với mục tiêu cao nhất là nâng cao toàn diện đời sống vật chất tinh thần của người dân nông thôn.
Các địa phương trên địa bàn thành phố Hà Nội đã dành nhiều nguồn lực cho phần việc quan trọng này.
Nhiều phong trào văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao được tổ chức và diễn ra sôi nổi.
Cùng với đó là sự quan tâm đầu tư xây dựng các thiết chế văn hóa ở nhiều nơi.
Từ phong trào này, các giá trị văn hóa truyền thống của địa phương đã được phục dựng và phát huy.
Tăng cường đoàn kết của cộng đồng, khu dân cư, bảo đảm an ninh, chính trị và trật tự xã hội.
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây của truyền hình Nhân dân về nội dung này.
Nằm ở cửa ngõ phía đông của thủ đô Hà Nội, Gia Lâm là vùng đất giao thoa giữa văn hóa Thăng Long và Kinh Bắc.
Trải qua hàng nghìn năm lịch sử, vùng đất chất chứa rất nhiều giá trị văn hóa vật thể và phi vật thể.
Đến nay vẫn hiện diện trong đời sống.
Cùng với triển khai thực hiện các tiêu chí trở thành quận.
Huyện Gia Lâm cũng tập trung bảo tồn, tôn tạo, phát huy những giá trị văn hóa.
Trở thành nguồn động lực cho phát triển, cùng với đó là những việc làm cụ thể được triển khai.
Nhằm nâng cao chất lượng đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân.
Chúng tôi cũng đã xây dựng và triển khai kế hoạch tổng thể về cái thực hiện nhiệm vụ này.
Sau khi triển khai thực hiện đã có các bộ tiêu chí.
Chúng tôi quan tâm đến là nâng cao cái thiết chế văn hóa để phục vụ đời sống của người dân.
Đó là đầu tư xây dựng các trung tâm văn hóa cấp xã.
Rồi nhà văn hóa của các thôn tổ dân phố.
Hiện nay thì 164 trên 164 thôn tổ dân phố của huyện Gia Lâm đã có nhà văn hóa và nơi sinh hoạt cộng đồng.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng rất là quan tâm đến phát triển cái văn hóa tinh thần.
Cho người dân.
Các lễ hội truyền thống được huyện quan tâm và định hướng.
Để cho người dân thực hiện theo giữ gìn cái bản sắc văn hóa truyền thống.
Gia Lâm có 320 di tích, khoảng 100 lễ hội.
Trong đó, lễ hội đền Gióng đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Nơi đây còn là quê hương của hai trong tứ bất tử của tín ngưỡng dân gian Việt Nam.
Thánh Gióng và Chử Đồng Tử, với những địa điểm và di tích nổi tiếng liên quan đến hai vị.
Với bề dày các giá trị văn hóa như vậy, chính quyền các cấp cũng nỗ lực đầu tư bảo tồn.
Và phát huy các nét văn hóa truyền thống, các di sản di tích.
Nhằm làm phong phú thêm đời sống tinh thần cho nhân dân.
Hướng tới là tất cả là vì nhân dân và nhân dân sẽ là được hưởng lợi trên địa bàn của xã Văn Đức.
Có tất cả là 7 khu di tích, gồm có 3 đình, đình thôn Trung Quan, đình thôn Chử Xá, đình Sân Hô.
Thế thì cũng vinh dự cho Văn Đức là đình Chử Xá là thờ Đức Thánh Chử Đồng Tử.
Một trong tứ bất tử của truyền thống văn hóa tín ngưỡng của Việt Nam.
Là một người con hiếu thảo.
Năm 2017 được cấp trên đầu tư.
Tu bổ tôn tạo với tổng kinh phí là 29 tỷ đồng.
Và hiện nay là đình thôn Trung Quan là cũng được cấp trên đầu tư tu bổ tôn tạo.
Với tổng kinh phí là 28 tỷ.
Và hiện nay đang thi công và đình Sơn Hô thì đã tu bổ tôn tạo xong.
Kè 7 cái ao hồ và 10 tuyến đường trên địa bàn.
Lễ hội truyền thống của làng Chử Sái chúng tôi thờ Đức Thánh Chử Đồng Tử, Công chúa Tiên Dung. Thì hàng năm diễn ra lễ hội truyền thống của cứ 5 năm.
Tổ chức lễ hội chính một lần, có rước nước rồi rước văn.
Hàng năm thì về công tác vận động nhân dân là tổng dọn vệ sinh.
Rồi đảm bảo cảnh quan môi trường thôn xóm.
Rồi trong lễ hội thì phân công các đồng chí lực lượng dân phòng.
Bảo vệ phối hợp với công an xã chính quy đảm bảo rất.
trong ba ngày lễ hội nói chung là không xảy ra vấn đề gì
nó không xảy ra vấn đề gì nó không xảy ra vấn đề gì

Rất là đảm bảo theo quy định của nhà nước.
Với mục tiêu xây dựng hệ thống thiết chế văn hóa thông tin cơ sở.
Phục vụ nhu cầu hiện tại và những đòi hỏi mới về văn hóa tinh thần của nhân dân.
Gần 100% nhà văn hóa thôn có ban chủ nhiệm do trưởng thôn.
Tổ trưởng tổ dân phố là trưởng ban, thành viên là các ông bà.
Đại diện các đoàn thể chính trị xã hội.
Để nâng cao đời sống tinh thần cho người dân nông thôn.
Phát triển phong trào văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao.
Trong quá trình xây dựng nông thôn mới, các địa phương trên địa bàn Hà Nội.
Luôn quan tâm xây dựng khuôn viên nhà văn hóa với đầy đủ cơ sở vật chất.
Không khí vui vẻ này là hình ảnh thường thấy ở nhà văn hóa xanh của tổ dân phố Yên Ngưu.
Ông Nhượng và bà con trong khu phố nhỏ này chung tay góp sức xây dựng nhà văn hóa.
Nhà sinh hoạt cộng đồng xanh sạch đẹp.
Các thiết chế văn hóa không chỉ được nhà nước đầu tư xây dựng.
Mà nhân dân cũng chung tay góp sức tạo nên diện mạo khang trang, xanh sạch đẹp.
Từ không khí phấn khởi đó, các phong trào xây dựng gia đình văn hóa.
Làng thôn ấp bản văn hóa cũng được thực hiện với nhiều cách làm sáng tạo.
Phong phú, có trọng tâm trọng điểm.
Nhà văn hóa thì được sự chỉ đạo của cấp ủy chi bộ.
Mà nòng cốt thì vẫn là phụ nữ và đoàn thanh niên.
Là hai cái chi hội đó đã đi sâu vào phục vụ.
Tổ dân phố, nhà văn hóa sáng, xanh, sạch, đẹp để phục vụ cho bà con đến đón Tết.
Vui chơi, chỗ vui chơi cộng đồng rất là vui vẻ thông qua cái Tết Giáp Thìn vừa rồi.
Đoạn đường tự quản, riêng phụ nữ và hội cựu chiến binh cũng đã làm tốt.
Việc thứ hai nữa là về vệ sinh thì chân rác không còn.
Năm 2023 ấy, thì chúng tôi tập trung xây dựng thị trấn đạt chuẩn đô thị văn minh.
Chúng tôi cũng đã tổ chức các hội nghị tuyên truyền.
Ngoài các hội nghị gắn với các hội nghị của Đảng này, các hội nghị của chính quyền này.
Chúng tôi tập trung tuyên truyền sâu rộng ở mặt trận Tổ quốc và các tổ chức thành viên.
Để mọi người nắm được các tiêu chí về xây dựng chuẩn đô thị văn minh.
Đồng thời là vận động là mỗi gia đình này trồng một cây xanh này.
Rồi mỗi gia đình tự lắp đặt camera để mà gọi là đảm bảo an ninh, theo dõi an ninh trật tự đấy.
Chiều nào cũng vậy, bà Hiếu lại ra đây ngồi hóng gió và trò chuyện cùng những người bạn già của mình.
Đời sống vật chất ấm no đủ đầy và tinh thần thì ngày càng phấn khởi.
Trên khắp các miền quê của Hà Nội, người dân nông thôn thêm tự tin, sáng tạo hơn trong hoạt động xã hội.
Góp phần tích cực xây dựng gia đình ấm no, hạnh phúc.
Các thế hệ sống vui, sống khỏe, tăng sự gắn kết gia đình, làng xóm.
Thông qua đó nâng cao sức khỏe tinh thần cho người dân.
Nông thôn, góp phần cùng địa phương hoàn thành các tiêu chí xây dựng nông thôn mới. Thành phố cũng huyện cũng là nhìn nhận mà để làm để sau này, trước ấy thì nghèo khó thật, nhưng bây giờ đường làng là nhà nước huyện cũng nhìn nhận để tôn tạo lên để cho nó đẹp đẽ, cái đường đi được phong quang, mà bây giờ lại chuẩn bị làm du lịch nữa. Tôi nghĩ.
Rằng đây cũng là một cái địa điểm rất là nổi tiếng và cũng có thể là một trong những cái nơi.
Mà thu hút được rất là nhiều các cái khách thập phương.
Đây là một cái xã ngoại thành và cái yếu tố nông thôn thì nó cũng đã nhường chỗ cho cái đô thị hóa đã rất là rõ nét.
Đường xá thì rất là khang trang, đi lại thì thuận tiện, các cái phương tiện giao thông cũng như là các cái hạ tầng rất là tốt.
Những năm qua, thành phố tiếp tục triển khai quyết liệt hiệu quả chương trình số 02.
CTRTU ngày 29 tháng 8 năm 2011 của Thành ủy Hà Nội về phát triển nông nghiệp.
Xây dựng nông thôn mới, từng bước nâng cao đời sống người dân giai đoạn
Cùng với đó là thực hiện nghị quyết 33 NQTVK khóa 11 về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước trên địa bàn thành phố.
Từ đó hạ tầng kinh tế xã hội khu vực nông thôn được tăng cường đầu tư cải tạo, nâng cấp và xây mới.
Đường làng ngõ xóm được kiên cố hóa, nâng cấp và xây dựng các trường học, nhà văn hóa thôn.
Bảo đảm nhu cầu giảng dạy, học tập và sinh hoạt của cộng đồng.
Mức thu nhập của người dân khu vực ngoại thành cũng được cải thiện đáng kể.
Để tiếp tục nâng cao cái đời sống văn hóa, vật chất và tinh thần cho người dân.
Thì trong năm 2024, chúng tôi dự kiến sẽ cải tạo, sửa chữa, nâng cấp 114 trên.
Nhà văn hóa để chỉnh trang lại toàn bộ diện mạo cảnh quan và kè các ao hồ, làm đường dạo và các cái khu vui chơi cho nhân dân.
Có một số các cái kế hoạch để triển khai cái liên hoan văn nghệ, rồi tổ chức các cái hội thi, hội diễn để chào mừng các cái sự kiện lớn của thủ đô và đất nước.
Có thể nói, chính quyền thành phố thực hiện toàn diện và có hiệu quả.
Về phát triển kinh tế, hoàn thiện hệ thống cơ sở hạ tầng, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của.
Người dân không chỉ ở khu vực nội thành mà còn được thể hiện rõ nét qua sự phát triển vượt bậc ở khu vực nông thôn.
Những kết quả tích cực ấy đã góp phần cải thiện và nâng cao đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân.
Hà Nội tiếp tục khẳng định là trung tâm văn hóa lớn của cả nước.
Là nơi hội tụ kết tinh lan tỏa những giá trị cao quý của dân tộc.
Thưa quý vị, năm 2024.
Du lịch Hà Nội tiếp tục chú trọng phát huy các giá trị văn hóa, di sản gắn với du lịch.
Xây dựng hình ảnh thủ đô Hà Nội văn hiến, văn minh, hiện đại, thành phố vì hòa bình, thành phố sáng tạo.
Hà Nội sẽ hình thành các sản phẩm du lịch đặc trưng, hấp dẫn dựa trên các lợi thế sẵn có.
Đồng thời tập trung đầu tư phát triển các loại hình sản phẩm mới gần với lợi thế của từng địa phương.
Để chào đón một mùa du lịch hè đầy ấn tượng, ngành du lịch thủ đô đã mở đầu bằng một sự kiện thú vị.
Diễn ra vào trung tuần tháng 3 vừa qua tại không gian văn hóa sáng tạo Tây Hồ, phố đi bộ Trịnh Công Sơn.
Đây là dịp để ngành du lịch thủ đô tiếp tục truyền thông.
Quảng bá hình ảnh điểm đến Hà Nội an toàn, thân thiện, chất lượng, hấp dẫn.
Nhằm thu hút khách du lịch đến với Hà Nội ngày một nhiều hơn, góp phần tích cực vào sự nghiệp phát triển du lịch Việt Nam.
Và đóng góp tích cực trong phát triển kinh tế xã hội của thủ đô.

Của chúng ta.
đây là dịp để ngành du lịch thủ đô tiếp tục truyền thông quảng bá hình ảnh điểm đến với hà nội

đây là dịp để ngài thường th greetings khách du lịch hết ngày
Với đó thì là gắn với một cái địa.
Chúng tôi hy vọng rằng với việc mà thành phố tiếp tục có thêm.
Sẽ tiếp tục là đa dạng hóa các sản phẩm du lịch trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chương trình Du lịch Hà Nội chào 2024 diễn ra với nhiều hoạt động đặc sắc.
Đặc biệt là biểu diễn nghệ thuật bán thực cảnh mang tính sử thi và màn trình diễn ánh sáng công nghệ.
Đây là chương trình nghệ thuật kết hợp yếu tố sử thi và biểu diễn hiện đại.
Mang đến câu chuyện về Hà Nội tinh hoa và phát triển.
Với sự tham gia của gần 50 diễn viên chuyên nghiệp và 150 người dân Nhật Tân.
Nghĩ là chương trình ngày hôm nay là thành công rất là tốt đẹp và quảng bá được cái hình ảnh con người Việt Nam.
Cũng như là cái nét văn hóa của Hà Nội nói riêng và của Việt Nam nói chung. Năm 2000.
Ngành du lịch thủ đô phấn đấu thu hút được trên 27 triệu lượt khách.
Tăng 9,22% so với năm 2023, bao gồm 5,5 triệu lượt khách du lịch quốc tế và 21,5 triệu lượt khách nội địa.
Tổng thu từ khách du lịch đạt 109,41 nghìn tỷ đồng.
Trong thời gian tới, với phương châm của du lịch Việt Nam là liên kết chặt chẽ.
Phối hợp nhịp nhàng, hợp tác sâu rộng, bao trùm toàn diện, hiệu quả bền vững.
Ngành du lịch thủ đô sẽ phấn đấu trở thành điểm đến được ưa chuộng.
Đối với khách du lịch trong nước và quốc tế.